Thưa quý vị, ngay sau khi Hà Nội có thông báo nới lỏng đợt 2, các chợ dân sinh đã bắt đầu hoạt động trở lại.
Người dân đến mua hàng không cần mang phiếu nhưng vẫn phải đảm bảo nguyên tắc trong phòng chống dịch bệnh.
Ghi nhận của phóng viên tại các chợ dân sinh của Hà Nội vào sáng nay, 21 tháng 9, như chợ Bưởi, chợ Cốm Vòng, chợ Kiến Hưng.
Lượng người đến mua hàng đông gấp 2 đến 3 lần so với những ngày trước đó.
Bởi hiện nay, số người đến mua hàng tại các chợ không còn bị giới hạn, không cần phiếu đi chợ như trước.
Dù vậy, bất kỳ ai khi vào chợ đều phải khai báo y tế, đo thân nhiệt và sát khuẩn tay theo đúng quy định của phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên, dù đã được giãn cách đợt 2, nhưng một số chợ vẫn chưa được hoạt động trở lại để đảm bảo an toàn trong mùa dịch.
Ghi nhận tại chợ xanh trên đường Xuân Thủy, Cầu Giấy vào sáng nay, vẫn khung cảnh im ắng, ảm đạm, không một bóng người.
Lối vào chợ vẫn rào chắn cố định, các cửa hàng đều đóng cửa kín mít.